Công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp cho biết đã ra quyết định khởi tố tạm giam 7 đối tượng.
Có liên quan đến vụ án đòi nợ bắt giữ người trái pháp luật.
Bảy đối tượng gồm Lương Minh Lộc, Hồ Văn Chánh, Nguyễn Phạm Minh Hoàng, Lê Nhật Nam, Nguyễn Phúc Thịnh, Hoàng Hồng Phúc.
Có tuổi đời từ 20 đến 35, cùng ngụ huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp.
Và Nguyễn Phước Cường sinh năm 1992, ngụ huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An.
Quá trình điều tra ban đầu cho biết Phạm Hoàng Nam, sinh năm 1991, ngụ xã Tân Kiều, huyện Tháp 10.
Có nợ nhóm đối tượng trên khoảng 160 triệu đồng nhưng chưa trả.
Nên ngày 6 tháng 12 năm 2021, tại một quán cà phê nơi giáp ranh thị trấn Mỹ An và xã Mỹ Đông, huyện Tháp 10.
Nhóm đối tượng đã dùng tay và ghế nhựa đánh và ép Nam điện thoại cho người nhà.
Mang số tiền 200 triệu đồng trả bọn chúng.
Không đáp ứng được yêu cầu của chúng đặt ra, Nam đã bị nhốt vào một phòng trọ trên địa bàn thị trấn Mỹ An.
Sau khi tìm cách trốn thoát, Nam đã đến công an huyện Tháp 10 trình báo.
Với hành vi côn đồ xem thường pháp luật, bảy đối tượng đã bị khởi tố bắt giam.
Vụ án là một bài học đắt giá dành cho những ai có hành vi khống chế, đe dọa tính mạng, bắt giữ con nợ.
Để ép buộc người thân phải trả nợ đều phải bị xử.